Đoàn công tác do đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương làm trưởng đoàn, đã làm việc với các cán bộ lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Ninh Thuận.
Nhằm tìm ra các giải pháp thiết thực, hiệu quả, giúp địa phương tháo gỡ khó khăn trong quá trình phát triển.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình biểu dương Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Thuận.
Đã đồng lòng khắc phục mọi khó khăn, ứng phó có hiệu quả với biến đổi khí hậu, xây dựng phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Bảo đảm quốc phòng, an ninh, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.